Theo Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang.
Tính đến ngày 31 tháng 3 đã có 46,3 hectare lúa trên địa bàn tỉnh bị nhiễm bệnh đạo ôn đang có nguy cơ lan rộng.
Tỷ lệ nhiễm bệnh là từ 8 đến 10%.
Để hạn chế thiệt hại, Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Tuyên Quang đề nghị phân công cán bộ theo dõi.
Dự báo diễn biến xu hướng phát sinh, hướng dẫn người dân thực hiện các biện pháp phòng trừ.
Khoanh vùng ngay và hướng dẫn người dân xử lý rứt điểm những diện tích bị nhiễm bệnh.
Đối với những ruộng đã bị bệnh gây hại, dừng ngay bón đạm, không phun các chất kích thích sinh trưởng.
Phân bón và giữ mực nước ổn định trên ruộng, tránh ruộng bị khô hạn.
Đối với những ruộng đã bị nhiễm bệnh từ trước thì không phun thuốc khi trời sắp mưa hoặc vừa mưa xong.
Những ruộng phun xong gặp mưa phải phun lại trong vòng 4 giờ.